Tại Hà Nội, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia tổ chức họp báo.
Thông tin về kết quả chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả năm hai nghìn mười chín.
Giải pháp trọng tâm năm 2020.
Tại buổi họp báo, Chánh Văn phòng Văn phòng Thường trực 389 Quốc gia Đàm Thanh Thế cho biết.
Công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả năm hai nghìn mười chín.
Đã được các ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương chỉ đạo mạnh mẽ hơn, quyết liệt hơn.
Xử lý những vấn đề nóng, nổi cộm, nhiều đường dây ổ nhóm tội phạm. Năm
Mười tám, các lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 202.980 vụ việc vi phạm, giảm.
Mười so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó lực lượng công an đã phát hiện, xử lý 6.934 vụ việc.
Bộ đội biên phòng phát hiện xử lý 3.056 vụ việc vi phạm.
Lực lượng cảnh sát biển phát hiện, xử lý 267 vụ vi phạm.
Lực lượng hải quân đã phát hiện, xử lý 24.238 vụ việc vi phạm.
Năm 2019, Văn phòng Ban 389 Quốc gia tiếp tục đôn đốc các bộ, ngành, địa phương, lực lượng chức năng.
Triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các nội dung chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đổi mới công tác truyền thông cả bề rộng và chiều sâu để xã hội nhận biết tác hại của buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, tuyên truyền cho nhân dân không tiếp tay cho đối tượng buôn lậu.
Tham gia tố giác tội phạm, cùng chung tay với các lực lượng chức năng trong lĩnh vực này.